Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã chính thức đưa ra thông tin về vụ việc 13 mộ liệt sĩ không có hải cốt tại tỉnh Bắc Kạn.
Về thông tin quy tập, ngày 9 tháng 8 năm 1968, đập Hồ Tân Minh, xã Thanh Vận, huyện Chợ Mới bị vỡ.
Ba chiến sĩ thanh niên xung phong thuộc đại đội 933, đội 92 thanh niên xung phong chống Mỹ cứu nước Bắc Thái.
Đã hy sinh do bị nước cuốn trôi khi đang làm nhiệm vụ đắp đập theo huy động của cấp có thẩm quyền.
Theo thông tin thu thập được, 13 mộ chiến sĩ thanh niên xung phong được quy tập và di chuyển qua nhiều địa điểm.
Đến năm 1990, 13 mộ liệt sĩ được quy tập di chuyển lần hai từ nghĩa trang liệt sĩ Phủ Thông cũ sang nghĩa trang liệt sĩ mới.
Nhưng trong quá trình an táng đã làm mất thông tin, hiện nay không tìm thấy hồ sơ quy tập.
Theo sơ đồ mộ nghĩa trang liệt sĩ tại khu C có 14 mộ liệt sĩ chưa biết tên.
Và để xác định danh tính hải cốt cho 13 liệt sĩ thanh niên xung phong.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Bắc Kạn đã xin.
Ý kiến của Cục Người có công, khai quật toàn bộ 14 ngôi mộ nêu trên.
Kết quả, 13 ngôi mộ không có cốt, có túi ni lông trong có đất nhưng không có tiểu.
Riêng ngôi mộ số 99 còn nguyên cốt, nguyên hàm, xương mủn đen có tiểu.
Sở Lao động Thương minh và Xã hội đã bàn giao cho giám định viên chuyển về Cục Người có công.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội để thực hiện việc giám định theo quy định.
Sở cũng tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Kạn thành lập tổ công tác để tìm kiếm thêm thông tin.
Về các đợt quy tập di chuyển hài cốt liệt sĩ từ nhân chứng còn sống trong lực lượng quy tập trước đây.